Tin cho người dân vào công lý. Và như thường lệ, trước khi tìm hiểu sâu về thực trạng này, mời quý vị và các bạn cùng đến với chuyên mục tin tức. Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tối cao Bùi Ngọc Hòa cho biết, 9 tháng qua, từ tháng 10 năm 2015 cho đến tháng 6 năm 2016, các tòa án đã giải quyết gần 281.000 vụ án các loại.
Công tác giải quyết, xét xử các loại án đã hạn chế ở mức thấp nhất số lượng các vụ án để quá hạn luật định do lỗi chủ quan của tòa án.
Về việc thực hiện bồi thường theo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước, các tòa án đã thụ lý 7 yêu cầu bồi thường thuộc trách nhiệm của tòa án.
Trong đó có một số vụ việc oan sai được xét xử từ nhiều năm trước nhưng mới được phát hiện bị oan và dư luận rất quan tâm.
Như vụ việc của ông Huỳnh Văn Nén ở Bình Thuận hay vụ việc của ông Trần Văn Thêm ở Bắc Ninh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Tòa án nhân dân các cấp cần tập trung đổi mới công tác.
Nhất là công tác chỉ đạo, điều hành, tăng cường pháp chế xã hội chủ nghĩa, đề cao tinh thần thượng tôn pháp luật, đảm bảo xét xử chính xác, khách quan, đúng người đúng tội và đúng pháp luật. Là nơi thể hiện sâu sắc nhất bản chất của chế độ ta.
Hạt kiểm lâm huyện Di Linh mới đây đã tạm giữ hành chính 7 trong số 15 đối tượng phá rừng trái phép.
Tại tiểu khu 727 bị đoàn truy quét của Chi cục Kiểm lâm Lâm Đồng bắt vào rạng sáng ngày 10 tháng 8.
Bảy đối tượng đều ngụ tại huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận bao gồm Nguyễn Văn Diên sinh năm 1974, Lữ Văn Dực sinh năm 1979, Nguyễn Văn Dôm 1977, ngụ tại xã Phan Hòa.
Sù Dìn Phu sinh năm 1976, Lê Văn Ly sinh năm 1997, Nguyễn Văn Năm 1974 và Nguyễn Hổ sinh năm 1973, ngụ tại xã Sông Lũy.
Cùng nhóm của Phu còn có đối tượng tên Ngô Văn Thảo.
Sinh năm 1980, bỏ trốn khi chuẩn bị vận chuyển gỗ vi phạm.
Sau khi trinh sát và hành quân gần 150 km từ Lâm Đồng xuống Bình Thuận, đoàn truy quét đã bí mật bất ngờ bắt gọn tất cả các đối tượng lâm tặc trên trong các lán.
Trước và sau đó, đoàn đột kích và các lán lập biên bản 7 đối tượng khác vi phạm khai thác rừng trái phép để đốt than và lâm sản ngoài gỗ.
Tang vật phát hiện được tại các khu vực lán của 15 đối tượng bao gồm 3 máy cưa xẻ gỗ, 11 hộp và phách gỗ hương, một phách gỗ gõ, 6 phách gỗ căm xe, 5 hộp và phách gỗ bằng lăng, 12 xe máy độ chế.
Mới đây, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức hội nghị triển khai chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội các tháng cuối năm 2016 và năm 2017.
Theo đó, tại kỳ họp thứ hai dự kiến bắt đầu từ 20 tháng 10 năm 2016, Quốc hội sẽ xem xét thông qua ba dự án luật đã được Quốc hội khóa 13 cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 10, xem xét thông qua một dự án luật, một dự thảo nghị quyết theo quy trình tại một kỳ họp Quốc hội và cho ý kiến đối với 14 dự án luật khác để chuẩn bị cho việc thông qua tại kỳ họp thứ ba.
Từ nay đến cuối năm, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét, cho ý kiến và thông qua 4 dự án pháp lệnh.
Trong năm 2017, Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến và thông qua 29 dự án luật, một dự thảo nghị quyết.
Để góp phần nâng cao chất lượng xây dựng pháp luật thời gian tới, Chủ nhiệm Ủy ban pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định đề nghị.
Chính phủ, Tòa án nhân dân tối cao, Viện kiểm sát nhân dân tối cao, các cơ quan, tổ chức liên quan tổ chức thực hiện tốt các quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật năm 2000.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện nghị quyết điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội năm 2016 và năm 2017.
Bảo đảm quyền con người theo đúng tinh thần của Hiến pháp 2013.
Mới đây nhất, hành trình đi tìm lại công lý của ông Trần Văn Thêm tại huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh sau hơn 40 năm đã đến chặng đường cuối.
Sau những lời xin lỗi rút kinh nghiệm sâu sắc, ông Thêm đã tìm được công lý sau quãng thời gian nửa đời người khi các cơ quan tiến hành tố tụng nhận ra họ có lỗi vì.
Chậm ra quyết định đình chỉ điều tra bị can. Sáng 11.
Tháng 8, tại huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh, Liên ngành Tư pháp Trung ương đã tổ chức công bố quyết định đình chỉ điều tra và công khai xin lỗi ông Trần Văn Thêm trong vụ án xảy ra cách đây 46 năm.
Khi ấy, ông Thêm bị kết án tử hình về tội giết người em họ, cướp của và bị giam 5 năm 6 tháng 7 ngày.
Năm 1975, Ủy ban thẩm phán Tòa án tối cao đã quyết định hủy toàn bộ hai bản án phúc thẩm và sơ thẩm.
Do cơ quan điều tra tỉnh Vĩnh Phúc điều tra, xét xử lại và hơn 40 năm trôi qua, giờ đây ông Thêm mới chính thức được minh oan. Căn cứ quy định tài khoản.
1 điều 107 Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2003. Căn cứ điểm E khoản 2 điều 34 và điểm A khoản 2 điều 164 Bộ luật Tố tụng hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam quyết định đình chỉ điều tra đối với bị can họ và tên Trần Văn Thêm. Đây là một văn bản pháp lý của cơ quan có thẩm quyền tiến hành tố tụng.
Xác định ông Trần Văn Thêm không thực hiện hành vi phạm tội giết ông Nguyễn Khắc Văn năm 1970.
Có thể nói, đây là một sự việc hy hữu trong lịch sử tố tụng của Việt Nam.
Năm 1976, sau gần 6 năm ngồi tù, ông Thêm được thả tự.
Khi một đối tượng bị bắt đã khai là thủ phạm của vụ án.
Tuy nhiên, việc thả tự do cho ông Thêm lại không dựa trên một kết luận minh oan mà ông chỉ được tạm tha.
Với lý do có vết thương nặng ở đầu và có đối tượng khai nhận là thủ phạm vụ án.
Ông Thêm về quê với một tờ giấy miễn lao động nặng và không có thêm bất cứ một bằng chứng được minh oan nào khác.
Tôi đinh ninh tôi bảo là các ông tha trộm, tức là mình nông dân ở nhà học ít, tức là tha trốn trách nhiệm, tôi gọi là tha trộm. Tha ra chả có cái gì, đọc cái giấy miễn lao động. Báo là cái xe của Phượng Hoàng của ông là chúng tôi đã giả về cho bà ấy rồi. Thế còn cái bình tông thì chị Đỗ Thị Song chị ấy cầm. Tôi.
Cảm giác là nhà nước cái này không được công bằng, không được trung chính. Làm ăn cái này thì vẫn mình vẫn cứ mang tiếng là thằng Israel.
Có người yêu mình thì bảo là ông về rồi không phải là giết em.
Cũng có người ta đề nghị ta bảo là bây giờ đấy là chắc là thế.
Quyết định đình chỉ điều tra bị can chính là cơ sở pháp lý xác định ông Thêm bị kết án oan.
Đại diện các cơ quan tiến hành tố tụng thừa nhận đây là lỗi của các cơ quan tiến hành tố tụng trực tiếp điều tra truy tố xét xử sơ thẩm, phúc thẩm vụ án từ những năm 1900.
Việc giải quyết vụ án không đúng, quá trình minh oan kéo dài, gây tổn thất nhiều cho gia đình ông Thêm.
Việc kết án oan ông Trần Văn Thêm là lỗi của các cơ quan tiến hành tố tụng, trực tiếp điều tra, truy tố, xét xử sơ thẩm và phúc thẩm vụ án này từ những năm.
Việc khởi tố, truy tố, xét xử đối với ông Trần Văn Thêm không đúng và quá trình minh oan kéo dài nhiều năm đã gây tổn thất về tinh thần cho ông Thêm và gia đình.
việc giải quyết vụ án không đúng quá trình minh hoan kéo dài gây tổn thất nhiều cho gia đình ông thêm và gia đình
Thay mặt cơ quan tiến hành tố tụng, chúng tôi mong ông Thêm và gia đình thông cảm sâu sắc, chấp nhận lời xin lỗi và tha thứ cho các cơ quan tiến hành tố tụng đã làm oan ông Thêm. Theo lý giải của cơ quan điều tra, năm 1975.
Đã xác định được đối tượng là thủ phạm của vụ án và đối tượng này đã nhận tội.
Tuy nhiên vào thời điểm đó, đất nước còn chiến tranh, sau đó hòa bình lập lại, các quy định của pháp luật còn bất cập nên việc xét xử chưa kịp thời.
Từ năm 1980 đến năm 1984, thủ phạm đã qua đời, khiến cho quyết định đình chỉ vụ án không được đưa ra kịp thời, khiến cho ông Thêm phải chờ đằng đẵng hơn 40 năm mới nhận được quyết định.
Tuy nhiên, từ khi ông được trả tự do về lại với gia đình.
Vụ án đã bị bỏ quên đến 40 năm.
Từ khi vụ việc được yêu cầu điều tra xét xử lại cũng 40 năm.
Từ khi đất nước kết thúc chiến tranh và thống nhất cũng 41 năm.
Từ khi vụ án bắt đầu đến khi tỉnh Vĩnh Phú tách tỉnh cũng 22 năm.
Từ khi ông làm đơn kêu oan lên Tòa án Nhân dân tối cao cũng ngót nghét 15 năm.
Chừng ấy thời gian chỉ đổi lại lý do chậm ban hành.
Tại cuộc họp báo, Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tối cao Bùi Ngọc Hòa.
Cũng xác nhận đây chính là khoảng trống của pháp luật cần sớm được lấp đầy.
Các cơ quan tiến hành tố tụng có trách nhiệm.
Sau năm 1975 và sau, nhất là sau thời điểm phát hiện.
Thấy kẻ trực tiếp là thủ phạm giết ông Văn hoặc đánh bị thương trong Thêm.
Thì có quyết định đình chỉ tra.
Thì vụ án đối với Trần Văn Thêm đã kết thúc từ những năm trước đó.
Đấy là khoảng trống.
Không phải để kéo dài đến bây giờ.
Cũng giống như các vụ án oan được phát hiện gần đây.
Như vụ ông Nguyễn Thanh Chấn ở Bắc Giang, Huỳnh Văn Nén ở Bình Thuận.
Ông Thêm và gia đình mình đã nhiều lần mang đơn kêu oan gõ cửa các cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, đến tuổi gần đất xa trời, ông mới được minh oan.
Nỗi đau oan khuất đè nặng gia đình khiến.
Vợ ông mất sớm, con cái nheo nhóc.
Gia đình họ tộc hai bên không nhìn mặt nhau.
Cuối cùng cũng được hóa giải.
Chúng tôi thoải mái tấm lòng hơn.
Tôi cũng biết là thôi là may là nhờ nhà nước mà ấy được ra cho ông anh rể tôi.
Lại được minh oan thế này là chúng tôi cũng phấn khởi.
Cũng mong nhà nước là thôi cũng cảm ơn nhà nước.
Nhà nước cũng tìm ra chứ không thì cạo tôi hai lần.
Định là xử bắn.
Thế giờ cậu tôi mà xử bắn thì có phải là nhà tôi mang tiếng mới đời.
Rất là phấn khởi.
Lúc nào cũng mơ tưởng đến mình phải được nhà nước giải oan.
Thì mới kết quả thì mới anh em thì mới sum họp với nhau được.
Mà làng xóm nó không có dị nghị gì.
Trong câu chuyện của ông Trần Văn Thêm.
Có thể thấy hành trình hơn 40 năm đi đòi lại công lý của ông.
Ở một khía cạnh.
Cũng là hành trình.
Của những bước đi lên trong nhận thức xã hội và hệ thống pháp lý về quyền con người, quyền công dân.
Những vụ oan sai được gắn với cụm từ lịch sử như người tù lịch sử.
Vì bị kết án oan đến hai lần trong hai vụ án giết người.
Hay vụ án oan hy hữu trong lịch sử tố tụng của Việt Nam.
Khiến người ta cảm thấy chua xót.
Tất cả những cái quy trình về cái vấn đề giảm án oan sai.
Có nhiều cái hoạt động lắm.
Nhưng mà tôi thì tôi nhận thức rằng là.
Cái việc quan trọng nhất ấy.
Là thứ nhất là từng các cơ quan.
Từng các cơ quan.
Là phải, nhất là các cơ quan tố tụng.
Đặc biệt là các cơ quan điều tra.
Thì phải là những người phải tuân thủ nghiêm túc.
Cả những cái quy định của pháp luật.
Chứ không được phép là lạm dụng nó hoặc là không chấp hành.
Thì cái điều đấy là cái điều tiên rất là quan trọng.
Bây giờ luật khá đầy đủ rồi.
Bây giờ yêu cầu rất là cao là tất cả các cơ quan.
Những tổ chức, những cơ quan và cá nhân có thẩm quyền.
Có trách nhiệm trong cái việc thực thi những cái nhiệm vụ về cái hoạt động tố tụng.
Thì không còn cách nào khác, phải chấp hành cho nó đúng, nghiêm.
Mà đặc biệt là trong quá trình điều tra.
Thì phải thực sự khách quan mà thực sự công tâm.
Chứ không thể nào vì những cái.

Bốn nữa là thiếu sự phối hợp.
Một vụ án oan bị bỏ quên vì nhiều lý do.
Như chiến tranh, như chia tách tỉnh.
Như bất cập của quy định pháp luật.
Song đã đến lúc các cơ quan tiến hành tố tụng.
Cần nhìn nhận thẳng thắn và trách nhiệm về công việc của mình.
Vì họ là những người quyết định đến.

Không chỉ của các bị can, bị cáo.
Mà còn là người nhà của các đối tượng này.
Án oan không chỉ khiến bản thân người bị tuyên oan.

mà còn kéo theo hệ lụy của cả gia đình dòng tộc

vì thế dù cho hiến pháp hai nghìn mười ba đã nêu cao quyền con người

Quyền công dân, Bộ luật tố tụng hình sự.

Và các văn bản pháp lý liên quan đã có những quy định sửa đổi kịp thời.
Nhưng nếu các cán bộ thực thi không làm đúng trách nhiệm, trọng dân, bảo vệ quyền con người.
Thì có lẽ danh sách các vụ án oan như ông Chấn, ông Nén hay ông Thêm sẽ vẫn còn đó.
Và tới đây thì thời lượng của chuyên mục Tìm hiểu pháp luật cũng đã hết.